Thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt quy định mức thu lệ phí khi thực hiện thủ tục hành chính áp dụng dịch vụ công trực tuyến.
Theo đó thì có 5 loại hồ sơ được miễn phí khi làm thủ tục.
Tại kỳ họp thứ 15 vừa diễn ra, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã phê duyệt tờ trình về quy định mức thu lệ phí.
Thực hiện thủ tục hành chính áp dụng dịch vụ công trực tuyến trên địa bàn.
Theo đó, 5 loại hồ sơ sẽ được miễn phí khi làm thủ tục trực tuyến gồm lệ phí hộ tịch.
Lệ phí cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài làm việc tại Việt Nam, lệ phí đăng ký kinh doanh.
Lệ phí cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà, tài sản gắn liền với đất, lệ phí cấp giấy phép xây dựng.
Đối tượng áp dụng gồm các tổ chức cá nhân có yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Các cơ quan tổ chức thực hiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Các cơ quan, tổ chức cá nhân khác có liên quan đến việc thu nộp lệ phí.
Năm 2024 là năm thành phố Hồ Chí Minh quyết tâm thực hiện hiệu quả chuyển đổi số, đẩy mạnh áp dụng dịch vụ công trực tuyến.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở phiên tòa xét xử đối với 17 bị cáo liên quan đến vụ án khai thác.
Và tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit với giá trị là hơn 610 tỷ đồng.
Xảy ra tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai từ năm 2012 đến năm 2015.
Theo cáo trạng, 17 bị can bị truy tố.
Bị truy tố về các tội rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cáo trạng nêu rõ Nguyễn Mạnh Thừa là người trực tiếp chỉ đạo tổ chức khai thác, tiêu thụ trái phép.
Vì vậy, bị cáo phải chịu trách nhiệm chính về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên.
Bảy bị cáo từng là lãnh đạo cán bộ sở ngành tỉnh Lào Cai bị truy tố về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các chuyên gia đại diện các vườn quốc gia đánh giá về việc chuyển từ kiểm lâm sang lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng.
Đã gây ra nhiều khó khăn trong quá trình làm nhiệm vụ bởi những cơ chế đãi ngộ, chính sách, quyền hạn hạn chế.
Từ năm 2020 đến năm 2022 đã có 740 viên chức kiểm lâm và 1.400 bảo vệ rừng chuyên trách xin nghỉ việc, bỏ việc.
Sau khi hạt kiểm lâm thuộc Ban Quản lý rừng giải thể để chuyển sang lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng.
Công tác bảo vệ rừng gặp nhiều khó khăn do thẩm quyền bị hạn chế, không được trang bị vũ khí.
Không được trang bị đồng phục kiểm lâm, không còn được hưởng chế độ thâm niên nghề, ưu đãi nghề, thu nhập của người lao động sụt giảm nhiều.
Công tác tuần tra bảo vệ rừng là gặp rất nhiều khó khăn.
Do không có vũ khí cho nên là tuần tra đêm là khó có thể thực hiện được.
Trong khi là các đối tượng săn bắt là họ đều sử dụng vũ khí và công cụ hỗ trợ lớn hết, họ sẵn sàng chống lại cái lực lượng bảo vệ rừng.
Trước những khó khăn trên, lực lượng kiểm lâm đang ngày giảm dần.
Từ năm 2020 đến 2022 đã có 740 viên chức kiểm lâm và 1.400 bảo vệ rừng chuyên trách xin nghỉ việc.
Khi mà chuyển từ chi cục về thì ghi rõ là chuyển nguyên trạng 43 cái công chức này về cho vườn.
Tuy nhiên thì đến nay.
Sau khi cứ sắp xếp đi sắp xếp lại thì không còn công chức thì hiện nay là chuyển đi hết còn 27 người.
Sau hơn 5 năm thực hiện Nghị định số 01/2019 đã bộc lộ ra một số hạn chế bất cập cần sửa đổi bổ sung.
Để góp phần kiện toàn củng cố tổ chức bộ máy quản lý nhà nước.
Làm rõ chức năng nhiệm vụ của các ngành các cấp từ trung ương tới cơ sở về lâm nghiệp.
Xây dựng lực lượng kiểm lâm đủ mạnh để thực thi hiệu quả công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Thưa quý vị, sau 4 ngày diễn ra, tối qua ngày 19 tháng 5.
Lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 đã chính thức bế mạc.
Lễ hội đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng du khách với nhiều hoạt động đặc sắc.
Đậm nét văn hóa của xứ sở sen hồng Đồng Tháp.
Sự kiện có nhiều hoạt động nhất từ trước đến nay trong các kỳ lễ hội trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp với 28 hoạt động.
Trong đó nổi bật như các lễ hội về sen, không gian trưng bày sen quốc tế.
Dòng sông sen, hội thi ẩm thực các món ăn được chế biến từ sen, phố ẩm thực sen.
Lễ hội Carnival Sen và chương trình nghệ thuật Giai điệu tuổi trẻ đất sen hồng.
Các đại cảnh, tiểu cảnh của lễ hội là không gian đặc sắc về sen cùng với các hoạt động hấp dẫn như.
Thực hiện bản đồ từ sen lớn nhất Việt Nam, diễu hành áo dài sen với sự tham gia của 5.500 phụ nữ Đồng Tháp.
Lễ hội lần này đã thu hút hơn 200.000 lượt khách đến tham quan mua sắm.
Doanh thu các hoạt động ước đạt hơn 99 tỷ đồng.
Lễ hội sen năm nay không chỉ mang đến những trải nghiệm văn hóa về sen.
Mà còn mở ra nhiều cơ hội kết nối, giao lưu của các doanh nghiệp trong ngoài nước và những người làm kinh tế về sen.